Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa triển khai đợt kiểm tra xử lý các trường hợp xe ben, xe bồn vi phạm luật giao thông đường bộ, trong đó tập trung tại các địa bàn quận trung tâm.
Chỉ trong ít phút chốt chặn kiểm tra tại giao lộ Nguyễn Bỉnh Khiêm, Điện Biên Phủ, quận 1, đội cảnh sát giao thông Bàn Cờ đã phát hiện 3 trường hợp xe bồn chở nhiên liệu vào sân bay Tân Sơn Nhất vi phạm quy định lưu thông không đúng lộ trình. Cái lộ trình đó là lộ trình vành đai phải đi vòng.

Hầu như xe ben, xe bồn, xe tải trọng lớn khi lưu thông vào nội đô đã có giấy phép hợp lệ. Tuy nhiên, lỗi chính thường bắt gặp vẫn bắt nguồn từ ý thức của tài xế. Cũng có những kiến nghị đề xuất thì gắn camera tại những điểm trọng điểm như là những tuyến đường trọng điểm các loại xe ben, xe bồn thường di chuyển tới, để thứ nhất là tuyên truyền cảnh báo cho lái xe, thứ hai là để.

hầu như xe bên xe tải trọng lớn khi lưu thông vào nửa đô đã có giấy phép hợp lệ tuy nhiên lỗi chính thường bắt gặp vẫn bắt nguồn từ ý thức của tái xế